Y tế cơ sở sẽ là điểm tựa vững chắc cho người dân trong việc chăm sóc và bảo vệ sức khỏe.